Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam, chiều nay Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind.
Đã tham dự diễn đàn doanh nghiệp Ấn Độ Việt Nam 2018. Cùng dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Phát biểu tại diễn đàn, Tổng thống Ấn Độ Ramnath Kovind nhấn mạnh.
Ấn Độ và Việt Nam đã có sự kết nối từ rất lâu đời.
Chúng tôi mong muốn được học hỏi những lĩnh vực Việt Nam có thế mạnh.
Và giúp Việt Nam nâng cao chất lượng trong các lĩnh vực mà Ấn Độ có thế mạnh.
Chúng tôi cũng mong muốn cùng Việt Nam thúc đẩy tinh thần đổi mới.
Sáng tạo trong thời đại công nghệ 4.0 và thúc đẩy thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Tại diễn đàn, lãnh đạo hai bên cũng nhất trí.
Để đạt mục tiêu kim ngạch song phương 15 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới.
Hai bên cần tăng cường kết nối cả về song phương và khu vực.
Đẩy mạnh kết nối hàng không và hàng hải, hạn chế và từng bước xóa bỏ các rào cản thương mại.
Tạo điều kiện thuận lợi cho hàng hóa xuất nhập khẩu của hai nước.
Cần tập trung thúc đẩy giao lưu nhân dân, góp phần tăng cường sự hiểu biết, hợp tác trên các lĩnh vực.
Ngoài ra, cộng đồng doanh nghiệp hai nước cần tiếp tục chia sẻ.
Trở thành lực lượng tiên phong trong hợp tác và liên kết kinh tế.
Góp phần củng cố và làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Ấn Độ.